Kỳ họp thứ 7 chính thức bước vào phiên thảo luận hội trường về báo cáo kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước.
Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội, các đại biểu đánh giá cao nỗ lực của chính phủ trong năm 2018 và những tháng đầu năm 2019.
Đồng thời nhận định những thách thức đặt ra trong những tháng còn lại của năm 2020.
Theo báo cáo trình Quốc hội, Chính phủ đã hoàn thành vượt và đạt các mục tiêu mà chỉ tiêu Quốc hội giao.
Năm 2018 là năm đạt được nhiều kết quả tích cực, kinh tế vĩ mô được duy trì ổn định, tăng trưởng kinh tế đạt 7,08%, là mức cao nhất trong 11 năm gần đây.
Với động lực chính là ngành công nghiệp chế biến, chế tạo.
Tuy nhiên, theo một số đại biểu, để kinh tế ngày càng phát triển bền vững, chính phủ cần chú trọng chất lượng đầu tư, phân bổ đầu tư, phân bố tăng trưởng.
Qua báo cáo này tôi thấy một điều mà chúng tôi vẫn rất quan tâm mà thấy rằng là gì?
Tức là cái việc tăng trưởng thì tốt rồi, tăng trưởng thì tốt rồi, đảm bảo như thế là đạt vượt cái chỉ tiêu Quốc hội đề ra và cũng đã có cơ sở nó đang là tăng trưởng là trên cơ sở bền vững.
Thế nhưng mà chúng tôi vẫn băn khoăn ở chỗ thế này, tức là cái sự phân bổ tăng trưởng cho các cái giai tầng, các cái vùng miền trong đất nước thì nó lại không đồng đều.
Cái vấn đề mà cái chất lượng trong cái đầu tư để tạo ra một cái chất lượng tăng trưởng và cái tính bền vững của phát triển bền vững, đó là cái vấn đề mấu chốt của tăng trưởng.
Những cái ngành, những cái lĩnh vực mà chúng ta ưu tiên tập trung phát triển hiện nay và mang tính dài hạn, nó tạo ra những cái giá trị gia tăng lớn cũng như là tạo ra một cái tính lan tỏa lớn cho những các cái ngành lĩnh vực khác phát triển.
Là cái vấn đề quan trọng để tạo một cái động lực cho hiện tại và cho cái chiến lược phát triển mang tính dài hạn về sau.
Năm 2019 được đánh giá là năm có ý nghĩa quan trọng trong việc bứt phá để hoàn thành các mục tiêu của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Do đó, những đóng góp của các đại biểu trong phiên họp hôm nay sẽ góp phần cùng chính phủ đưa ra được những định hướng hiệu quả trong những tháng còn lại của năm.